Ngày 9 tháng 6, tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức dâng hoa tại nhà bia thôn Đầu Bến.
Xã Hợp Tiến, huyện Nam Sách, nhân kỷ niệm 80 năm thành lập Đảng bộ tỉnh Hải Dương.
Cách đây 80 năm, ngày 10 tháng 6 năm 1940, Đảng bộ tỉnh Hải Dương đã được thành lập tại ngôi nhà.
Của cụ Lê Thị Thạnh, thôn Bến, xã Tạ Xá, nay là thôn Đầu Bến, xã Hợp Tiến.
Tại đây đã diễn ra hội nghị cán bộ quán triệt nghị quyết Trung ương và tuyên bố thành lập.
Ban Tỉnh ủy lâm thời tỉnh Hải Dương gồm 3 đồng chí: Nguyễn Mạnh Hoan, Bí thư, Nguyễn Tấn Phúc.
Và Chu Thị Kim Sơn. Từ chỗ ban tỉnh ủy lâm thời chỉ có 3 đồng chí với 14 đảng viên.
Đến nay, Đảng bộ tỉnh Hải Dương đã có hơn 100.000 đảng viên, sinh hoạt ở 677 tổ chức cơ sở đảng.